Tại tỉnh Quảng Ninh, đoàn giám sát Quốc hội về việc thực hiện chính sách pháp luật về an toàn thực phẩm giai đoạn
Do Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển dẫn đầu đã có buổi làm việc với Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Đồng chí Phùng Quốc Hiển đánh giá Quảng Ninh là một trong những tỉnh quan tâm từ rất sớm tới vấn đề an toàn thực phẩm.
Với tổng kinh phí đầu tư chi cho công tác quản lý an toàn thực phẩm giai đoạn.
Là trên 38 tỷ đồng, gấp 4,5 lần so với nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Đặc biệt, Quảng Ninh có chính sách khuyến khích hỗ trợ các hộ gia đình vào các điểm giết mổ tập trung bước đầu có hiệu quả.
Qua khảo sát của đoàn giám sát Quốc hội cho thấy, toàn tỉnh còn trên 560 điểm giết mổ nhỏ lẻ.
Chủ yếu là tại hộ gia đình. Công tác kiểm soát an toàn thực phẩm ở cấp xã, phường, thị trấn còn khó khăn, phức tạp.
Để khắc phục những khó khăn còn tồn tại của tỉnh trong việc thực thi chính sách pháp luật về an toàn thực phẩm.
Đoàn giám sát lưu ý Quảng Ninh quan tâm đến vấn đề bảo vệ môi trường để bảo vệ sức khỏe con người.
Chất lượng cuộc sống, xem xét lại quy hoạch chăn nuôi, quy hoạch cơ sở giết mổ tập trung.
Tiếp tục quan tâm chặt chẽ tới công tác quản lý gia cầm đường biên giới.
Phấn đấu cho mục tiêu đến năm 2020, tỉnh quy hoạch xây dựng 28 điểm giết mổ tập trung trên toàn địa bàn.
Đoàn giám sát cũng kiến nghị Quảng Ninh cần tập trung tăng cường năng lực của hệ thống quản lý an toàn thực phẩm tuyến xã.